Ngày hôm nay 30 tháng 4, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom đã tiến hành vớt và xử lý hàng trăm tấn cá chết nổi trắng hồ sông Mây.
Theo ghi nhận, hiện đang là cao điểm mùa khô nên mực nước ở sông Mây giảm sâu từ 196 hecta mặt nước, còn lại chỉ 2 hecta.
Số lượng cá chết nổi trắng hồ lên đến hàng trăm tấn. Các loại cá chết chủ yếu cá nuôi rô phi, mè, trắm và cá da trơn.
Số cá bắt đầu chết khoảng một tuần trước và chết hàng loạt từ 3 ngày trở lại đây do lượng nước trong hồ sông Mây xuống thấp.
Cá chết hàng loạt khiến mùi hôi tỏa ra cả một khu vực rộng lớn vào khu dân cư quanh hồ, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Để xử lý số cá chết, hạn chế ô nhiễm môi trường, lực lượng đội nuôi trồng thủy sản Hồ Sông Mây thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Nai làm việc liên tục để vớt, xử lý số cá chết nổi trên mặt hồ.
Bước đầu, nguyên nhân được xác định do thời tiết nắng nóng, nguồn nước cạn do xả về hạ lưu để phục vụ cải tạo, sửa chữa hồ sông Mây, khiến cá trong hồ dày, dẫn đến cá mất oxy và chết hàng loạt.